Tối ngày 29 tháng 4, chương trình nghệ thuật Khát vọng thống nhất do báo Nhân dân.
Phối hợp với Thông tấn xã Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị thực hiện.
Đã diễn ra tại đúng cây cầu lịch sử từng mang ước vọng nối liền hai miền Nam Bắc của cả dân tộc.
Di tích lịch sử cầu Hiền Lương.
Tới dự chương trình có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Đức Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo các sở ban ngành, cán bộ chiến sĩ, nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Chương trình đã tái hiện những ký ức bi thương nhưng hào hùng của dân tộc.
Tri ân những người đã ngã xuống trên mảnh đất Quảng Trị cũng như mọi miền của Tổ quốc trong hai cuộc kháng chiến vĩ đại.
Chương trình mang thông điệp về niềm tự hào, sự tri ân, khát vọng hòa bình và hòa hợp dân tộc.
Tại chương trình, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã trao tặng 1 tỷ đồng cho các gia đình chính sách tỉnh Quảng Trị.
Và Thông tấn xã Việt Nam tặng 1,8 tỷ đồng xây dựng 3 phòng học cho trường mầm non Triệu Tài.
Xã Triệu Tài, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.